Xin kính chào quý vị và các bạn.
Như đã dự báo, từ đêm qua, khối không khí lạnh phía Bắc có quá trình dồn xuống nước ta khiến nền nhiệt giảm nhanh chóng.
Và trong đêm nay, do vẫn chịu tác động của khối không khí lạnh này, các tỉnh thành miền Bắc sẽ tiếp tục ít mưa, nền nhiệt thấp nhất giảm sâu.
Chỉ giao động trong ngưỡng 9 đến 12 độ, trời rét đậm, vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá.
Sang ngày mai thời tiết vẫn khô hanh, trời đôi lúc hửng nắng nên nền nhiệt lúc trưa chiều có phần nhích nhẹ lên.
Ở ngưỡng 18 hai mươi một độ, riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Tại miền Trung, các tỉnh Bắc Trung Bộ trong đêm nay và ngày mai phổ biến ít mưa nhưng nền nhiệt giảm khá sâu.
Giao động ở trong khoảng 10 hai mươi hai độ, trời rét đậm.
Trong khi đó, khu vực Trung Trung Bộ vẫn còn duy trì mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa với lượng khá, cùng nền nhiệt giao động từ 15 đến 25 độ.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ cũng ít mưa, ngày có nắng với nhiệt độ ổn định, giao động từ 20 đến 29 độ.
Xa hơn ở phía Nam, đến với Tây Nguyên và Nam Bộ, trong đêm nay và ngày mai phổ biến có mưa vài nơi.
Ngày nắng, chỉ riêng các tỉnh thành miền Tây Nam Bộ có thể có mưa rào cục bộ trong thời đoạn ngắn.
Nhiệt độ ban ngày tại Tây Nguyên rơi vào khoảng 24 hai 28 độ, còn ở Nam Bộ từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh. Nhiệt độ từ 20.
Đến 26 độ. Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác. Trong mưa dông có khả năng.
Xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, làm giảm tầm nhìn xa xuống từ 4 đến 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, phía Tây cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, với nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, ít mưa, ngày hửng nắng, gió đông bắc cấp 3, trời rét đậm.
nhiệt độ từ mười đến mười chín độ